Tại Hà Nội, Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 2 đã lên đường làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại phái bộ Nam Sudan.
Trong tâm thế vững vàng và quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ, mỗi cán bộ chiến sĩ của bệnh viện đều ý thức được rằng.
Sẽ nỗ lực và phấn đấu để hoàn thành tốt nhiệm vụ của Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Bệnh viện giã chiến cấp 2 số 2 lên đường làm nhiệm vụ theo hai đợt, đợt 1 vào ngày 19 tháng 11, đợt 2 vào ngày 26 tháng 11.
Như vậy, sau 2 năm nỗ lực chuẩn bị, đến nay Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 2 đã hoàn tất những bước chuẩn bị cuối cùng.
Và lên đường thực hiện nhiệm vụ thay thế Bệnh viện giã chiến cấp 2 số 1, tiếp nối sứ mệnh của những thầy thuốc quân y Việt Nam.
Tại địa bàn Bentiu, Nam Sudan.
Đây cũng là lần thứ hai Việt Nam tiếp tục cử lực lượng quân đội tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Ở cả cấp độ cá nhân và đơn vị, thể hiện ý chí chính trị nhất quán, chủ trương tích cực trong việc đóng góp duy trì hòa bình.
An ninh tại khu vực và trên thế giới, phù hợp với những cam kết của lãnh đạo cấp cao Việt Nam.
Tại các hội nghị thượng đỉnh và các diễn đàn quốc tế. Đồng thời qua đó cũng khẳng định Việt Nam là thành viên có trách nhiệm.
Của Liên Hợp Quốc và là những sứ giả yêu chuộng hòa bình.